Thưa quý vị và các bạn, vào lúc 18 giờ ngày 15 tháng 7, 11 ngư dân trên tàu cá số hiệu QNG 90559 TS của ngư dân Trương Văn Đức ở xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi bị tàu Trung Quốc đâm chìm, đã được một tàu cá Quảng Ngãi đưa về cập cảng Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi.
Một ngư dân may mắn đã thoát chết, còn chiếc tàu thì bị chìm dưới đáy đại dương.
Vừa cập cửa biển Tịnh Kỳ, lực lượng Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi và Công an tỉnh Quảng Ngãi tiến hành kiểm tra tàu, lấy thông tin từ các ngư dân trên tàu cá bị nạn.
Trước đó vào tối ngày 9 tháng 7, trong lúc tàu cá QNG 90559 TS của ngư dân Trương Văn Đức đang đánh bắt ở ngư trường Hoàng Sa thì xuất hiện hai tàu Trung Quốc.
Tàu Trung Quốc dùng đèn pha công suất lớn, loa liên tục xua đuổi tàu cá của ngư dân.
Trước sự hung hăng của tàu Trung Quốc, thuyền trưởng Trương Văn Đức lái tàu cá bỏ đi.
Tuy nhiên, đến khoảng 23 giờ ngày 9 tháng 7, tàu Trung Quốc bất ngờ tăng tốc và đâm mạnh vào tàu cá QNG 90559 TS.
Cú đâm mạnh đến mức tàu cá QNG 90559 TS chìm ngay xuống biển.
Một thuyền viên phải bám vào thúng và các phao cứu sinh trên tàu để chống chọi với sóng to. Nó ép, coi như nó ép từ bên mạn trái qua xong qua bên mạn phải, nó ép liên tục. Rồi coi như tôi giữ bình tĩnh mà coi như giữ ta lá đi thiệt thẹn, coi như không để cho va chạm vào tàu.
Khi phát hiện vụ việc, tàu cá QNG 95248 TS của ngư dân Lê Văn An, ngụ xã Bình Châu đã kịp thời tiếp ứng đến cứu vớt 11 ngư dân lên tàu.
Đến khoảng 7 giờ sáng ngày 10 tháng 7, toàn bộ 11 ngư dân trên tàu cá QNG 90559 TS đã được chuyển qua tàu QNG 95779 TS của anh Võ Hải.
Tuổi ở xã Bình Châu để đưa vào đất liền. Thì còn lúc đó thì đâu có nghĩ là sợ sợ cái gì đâu, chủ yếu là tới cứu người thôi. Nhưng mà hầu.
Theo anh Đức, chiếc tàu trên trị giá gần 4 tỷ đồng bị Trung Quốc đâm chìm.
Liên quan đến vụ việc này, ngoài việc Hội nghề cá Việt Nam phản đối hành vi vô nhân đạo của tàu Trung Quốc.
Chi cục Khai thác và Bảo vệ nguồn lợi thủy sản Quảng Ngãi đã đề nghị các cấp phản kháng các hành động xua đuổi, đâm chìm tàu.
Không tổ chức cứu vớt ngư dân vào ban đêm của các tàu Trung Quốc và yêu cầu phải trục vớt tàu cá QNG 90559 TS.
Làm bằng chứng tố cáo hành động sai trái trên của tàu Trung Quốc.